Sáng ngày 23 tháng 1, trên đường Mỹ Phước Tân Vàng thuộc phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ben và xe tải.
Khiến cho một tài xế tử vong.
Rạng sáng ngày 23 tháng 1, xe ben biển số 61H03727 chở nhựa đường di chuyển.
Trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Khi đến giao lộ với đường Phú Lợi thuộc phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bất ngờ mất lái lao lên giải phân cách.
Chiếc xe ben sau đó tông vào xe ô tô tải biển số 51G 874.
Đang dừng đèn đỏ ở chiều ngược lại.
Hậu quả là nhựa đường trên xe ben đổ dồn vào cabin xe tải.
Mặc dù người dân đã nhanh chóng phá cửa xe, giải cứu.
Nhưng do bị nhựa đường nóng vùi lấp nên tài xế xe tải đã tử vong.
Trên xe nạn nhân có một số giấy tờ tùy thân và giấy phép lái xe tên Đào Hữu Tuấn.
Sinh năm 1986, quê Bắc Giang, ngụ tỉnh Đồng Nai.
Theo một số nhân chứng, thời điểm xảy ra vụ tai nạn.
Họ nghe thấy tiếng nổ lớn, nghi do xe ben bể bánh dẫn đến tai nạn.
Mặc dù lực lượng chức năng đã sử dụng nhiều giải pháp để xử lý.
Nhưng tình trạng rải đinh trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn của quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn tái diễn.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên vào ngày 23 tháng 1.
Trên mặt cầu tỉnh lộ 10, những mảnh đinh hình thoi nằm khắp mặt đường trên làn xe máy.
Chỉ sau thời gian chừng 5 ngày, khi lực lượng chức năng tiến hành thu gom nạn rải đinh.
Trên quốc lộ 1 thuộc quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Lại tiếp tục xuất hiện gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Công ty cổ phần đầu tư phát triển hạ tầng IDICO là đơn vị quản lý tuyến đường.
Đã cho công nhân đến thu gom hút đinh để đảm bảo việc đi lại an toàn của người dân.
Sau 15 phút, các công nhân đã thu gom hút được gần 1 kg đinh hình thoi.
Trước đó ngày 18 tháng 1, phóng viên từng ghi nhận trên dốc cầu vượt tỉnh lộ 10.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân cũng xuất hiện tình trạng rái đinh dày đặc trên mặt cầu.
Theo Ủy ban nhân dân quận Bình Tân, đơn vị đã chỉ đạo công an theo dõi.
Vận động các chủ tiệm sửa xe dọc quốc lộ.
Ký cam kết không rải đinh, các trường hợp vi phạm sẽ xử lý theo quy định.
Hai tên cướp giả vờ mua cà phê rồi gây sự chú ý nhằm đánh lạc hướng nữ sinh bán nước giải khát.
Để đồng bọn lẻn từ phía sau bẻ khóa cướp xe máy.
Tuy nhiên, nạn nhân đã kịp thời phát hiện và lao ra giành lại được xe máy.
Vụ việc này đến nay, Công an tp Thủ Đức, tp Hcm vẫn tiếp tục truy xét nhóm dàn cảnh cướp xe máy.
Của nữ sinh trên đường Mang Thiện, phường Hiệp Phú, tp Thủ Đức.
Trước đó ngày 22 tháng 1, đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội đã thu hút hàng trăm ngàn lượt xem.
Nhiều người bình luận cô gái đã nhanh nhẹn và dũng cảm khi giành lại được chiếc xe.
Tìm gặp nạn nhân trong đoạn clip, nữ sinh 20 tuổi này cho biết mình quê ở Khánh Hòa.
Là sinh viên năm hai của một trường đại học thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc xảy ra vào khoảng hơn 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Sau khi chạy xe máy đến chỗ làm và để xe máy sắt trong vỉa hè rồi làm việc như thường ngày.
Lúc này có hai nam thanh niên chạy xe máy đến mua cà phê nhưng liên tục đổi ý.
Cùng lúc này, một đồng bọn từ phía sau bẻ khóa xe máy định tăng ga bỏ chạy.
Thì bị cô gái phát hiện, lao ra kéo đuôi xe ngã xuống đường.
Tên cướp cùng đồng bọn bỏ xe trốn khỏi hiện trường.
Triển khai các kế hoạch đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông cao điểm dịp Tết, cảnh sát giao thông tp Hcm đã lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Và phát hiện nhiều lái xe vi phạm.
Lỗi vi phạm này có chiều hướng tăng khi mà những ngày Tết Nguyên đán đang đến gần.
Sau gần một tiếng lập chốt tại khu vực công viên Hoàng Văn Thụ, quận Tân Bình.
Các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tp hcm đã ra hiệu lệnh dừng một số xe có biểu hiện bất thường để tiến hành đo nồng độ cồn.
Qua đó phát hiện ba trường hợp vi phạm, trong đó một tài xế điều khiển xe ô tô 5 chỗ.
Có nồng độ cồn trong khí thở lên tới 0,570 mg trên lít. Hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên lít khí thở, quy định tại điểm A khoảng 10 điều 5 Nghị định 100 2019 sửa đổi bổ sung 2021. Lỗi này là phạt 35 triệu, giữ xe 7 ngày và tước giấy phép lái xe.
Vi phạm nồng độ cồn và bị tạm giữ xe máy, người đàn ông này đã giải bày mình không phải là người thích ăn nhậu.
Nhưng do đi tiệc cưới nên không từ chối được.
Nhằm trấn áp tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự an toàn giao thông.

công an tp hcm đã bỏ cao điểm từ ngày mười năm tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một đến ngày mười bốn tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai

Đến 14 h 30 phút ngày 23 tháng 1, Việt Nam đã tiêm gần 176 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các tỉnh, thành phố khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Trong tổng số hơn 206 triệu liều đã tiếp nhận, đã phân bổ trên 190 triệu liều.
Còn khoảng 19 triệu liều chưa phân bổ do mới được tiếp nhận, cần tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Là trên 158 triệu liều.
48 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi hai vaccine phòng covid mười chín trên 90.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là trên 15 triệu liều.
Tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương hoàn thiện tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên trong tháng 1 năm nay.
Và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm nay.
Giả soát không để bỏ sót đối tượng.
Chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát khẩn trương tiêm đầu liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Bình, 37 tuổi.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Nguyễn Thanh Bình.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy tại phòng trọ ở ấp Bến Cam, xã Phước Thiền, thu giữ bốn ống chứa ma túy đá và heroin.
Làm việc với công an, Bình khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về sử dụng thì bị bắt.
Được biết thời gian gần đây, lực lượng công an toàn tỉnh Đồng Nai đã tấn công triệt phá mạnh mẽ vào các loại tội phạm.
Bắt hàng trăm vụ việc, khởi tố nhiều đối tượng về các hành vi mua bán, tàn trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ việc có dấu hiệu đưa và nhận hối lộ để cho xe vượt tuyến trong hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Xảy ra tại khu trung chuyển hàng hóa thuộc huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, Công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố thêm 3 đối tượng.
Mở rộng điều tra ngày 20 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Đức Huỳnh, trú tại thành phố Lạng Sơn, Ngô Xuân Trường, cán bộ hải quan tỉnh Lạng Sơn và Phạm.
Văn Hoàng về hành vi đưa hối lộ. Cả ba đối tượng trên bị xác định liên quan đến đường dây làm luật để đưa xe tải qua cửa khẩu Lạng Sơn.
Sang Trung Quốc. Trước đó ngày 13 tháng 1, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố ba bị can về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Liên quan đến vụ giàn xếp ưu tiên cho xe xuất khẩu qua biên giới Lạng Sơn với giá 200 đến 300 triệu đồng một xe.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, vũ khí quân dụng, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng, bốn đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự. Trong đó đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Thanh Hường, tức Hường Họ.
Theo tài liệu điều tra, để có tiền ăn tiêu sử dụng ma túy, Hường tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng và khi con nợ không đủ khả năng chi trả.
Đối tượng sẽ tìm cách chiếm đoạt tài sản. Nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Hường thành lập công ty để làm vỏ bọc. Quá trình khám xét đối với Hường Họ, cơ quan điều tra thu giữ một khẩu súng dạng côn xoay.
Mười viên đạn, 127 viên nén, 29 gói ni lông chứa ma túy cùng nhiều sổ sách thể hiện rõ hành vi phạm tội.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa bắt quả tang Lê Thị Bảy, trú tại phường 5, đang tàng trữ mua bán hàng cấm là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Qua kiểm tra kiosk của Lê Thị Bảy.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ 820 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu, nhãn hiệu Z, Scott và Hero. Bước đầu làm việc.
Bảy khai nhận số thuốc lá trên được mua của một người lạ mặt với số tiền trên 15 triệu đồng để bán lại kiếm lời dịp Tết.
Vụ việc được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hơn 2 tấn sản phẩm động vật vi phạm các quy định về vệ sinh thú y vừa bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai phát hiện, bắt giữ.
Trước đó, sáng ngày 21 tháng 1, tại quốc lộ 1A, địa phận xã Xuân Hòa, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra một xe ô tô tải do Nguyễn Tiến Lên, chú thành phố Cần Thơ điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô có 100 bao tải gồm các sản phẩm động vật như nội tạng, mắt bò và 7 thùng ốc bò với tổng trọng lượng hơn 2 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ số thực phẩm trên và khai nhận đang vận chuyển từ kho hàng ở Hà Nội đi giao các khách hàng tại thành.
Tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, trước nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao dịp cận Tết, các cơ sở sản xuất mặt hàng thực phẩm như giò chả cũng hoạt động hết công suất phục vụ thị trường.
Tuy nhiên, không phải cơ sở nào cũng chấp hành nghiêm chỉnh quy trình sản xuất, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Ghi nhận thực tế của phóng viên tại một số cơ sở sản xuất giò chả trên địa bàn quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Khu vực sản xuất giò chả không đảm bảo vệ sinh.
Nhân viên tham gia chế biến không mang đồ bảo hộ lao động.
Thực phẩm chín thì bảo quản chung với thực phẩm sống.
Khi lực lượng chức năng yêu cầu truy xuất nguồn gốc xuất xứ của nguyên liệu, chất phụ gia đang sử dụng thì chủ cơ sở này không xuất trình được giấy tờ chứng minh.
Chỉ có cái đó là họ muốn chứ họ không có cấp cái giấy cho mình thôi.
Mấy bữa mấy đoàn kiểm tra khi tới là cũng kiểm tra, cô cũng đưa cái nó ra rồi họ cũng không nói gì hết, họ cũng đâu đòi giấy tờ gì cái nó đâu.
Không giấy tờ, không nhãn mát.
Biết là sai nhưng vẫn sử dụng.
Hay câu chuyện về nguồn gốc xuất xứ, chất lượng nguyên phụ liệu cũng chỉ dựa trên niềm tin giữa người bán người mua là thực tế đang diễn ra tại nhiều cơ sở sản xuất thực phẩm giò chả.
Có nơi có chỗ có mua nhưng mà đây là cái người mà bảo đồ màu này cũng lâu rồi.
Nguồn đầu vào đó đã không đảm bảo rồi.
Ví dụ như thịt mà không được qua kiểm dịch thì cũng không có đảm bảo.
Thứ hai nữa là những cái chất phụ gia thì những cái chủ cơ sở này là đi mua ở những cái địa điểm bán.
Thì cái người bán.
Là người ta muốn là bán cho được.
Nhưng mà cái người mua người ta về sử dụng thì người ta không biết rằng là cái đó là có những cái là nhà nước cấm là không cho sử dụng trong thực phẩm.
Theo lực lượng chức năng, hiện nay trên thị trường xuất hiện rất nhiều loại phụ gia hóa chất mới.
Đa phần đều có nguồn gốc từ nước ngoài nên quá trình kiểm tra giám định cũng gặp khó khăn.
Chính là chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra giám sát và nắm những cơ sở, những đối tượng mà để.
Chúng tôi thường xuyên là công tác phòng ngừa.
Quá trình kiểm tra phát hiện thì chúng tôi kết hợp với công tác tuyên truyền.
Chúng tôi cũng có nhiều cái hình thức tuyên truyền để cho người dân họ hiểu và họ lựa chọn những cái mặt hàng thực phẩm để họ mua.
Vệ sinh an toàn thực phẩm là mối quan tâm hàng đầu của người tiêu dùng vì ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tăng cường kiểm tra, giám sát và xử phạt đình chỉ cơ sở sản xuất nếu có vi phạm.